Thưa quý vị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Vừa gửi thư khen Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Công an các tỉnh Quảng Ninh và Thái Nguyên.
Đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Ngày 30 tháng 5, các lực lượng phối hợp triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc.
Dưới hình thức đặt cược nhị phân BO trên trang sfxcapital.com.
Với quy mô 90 triệu đô la Mỹ, triệu tập 32 đối tượng liên quan.
Thu giữ 32 điện thoại di động, 24 vi tính, 5 chiếc xe ô tô cùng với nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao.
Của phòng 5 thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an về tăng cường phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh covid mười chín.
Thành tích trên cũng đã phản ánh sự phối hợp tích cực hiệu quả giữa Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao với công an các địa phương.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao và củng cố niềm tin của nhân dân.
Đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra.
Mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều thành tích.
Chiến công xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Công an tỉnh Nghệ An vừa đấu tranh khám phá thành công chuyên án đồng loạt ra quân.
Bắt giữ 8 vụ 9 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sáng nay, Công an tỉnh Nghệ An đồng loạt ra quân bắt giữ 8 vụ 9 đối tượng.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, qua đó triệt xóa một điểm phức tạp.
Và 7 điểm bán lẻ ma túy tại thị trấn Quỳ Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Tăng vật thu giữ là 1/2 bánh heroin trọng lượng 170 g, 10 g ketamin.
Hai điện thoại di động, hai thanh kiếm và 100 triệu đồng tiền mặt.
Tất cả các đối tượng bị bắt giữ.
Đều trú tại huyện Quỳ Hợp.
Trong đó, Nguyễn Thị Châu là đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng còn lại.
Để tổ chức sử dụng và bán lẻ.
Chỉ từ những mâu thuẫn không đáng có, Lê Huy Hải sinh năm 1980.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã dùng dao chém nhiều nhát khiến cho nhiều người trọng thương.
Tại phiên tòa sơ thẩm lưu động vào ngày 15 tháng 6.
Tòa nhân dân tp Long Xuyên, tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Lê Huy Hải.
Bảy năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho người bị hại số tiền trên 100 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào khoảng 17 h ngày 2 tháng 10 năm 2021.
Sau khi nhậu xong, Hải lấy một khúc cây đến nhà của Nguyễn Quốc Phát la hét thách thức đánh nhau.
Lúc này Phát đang uống rượu với Dương Thanh Trường và Châu Ngọc Bảo.
Trường dùng một thanh gỗ ném vào nhà Hải.
hải liền dùng dao ném vào nhà hải
Đuổi theo khiến cho Bảo và vợ chồng Trường bị thương phải đi cấp cứu.
Thưa quý vị, tình trạng tụ tập đông người sử dụng hung khí để ẩu đả giải quyết mâu thuẫn.
Đang là vấn đề rất đáng lo ngại.
Đáng chú ý là không phải bộc phát nhất thời mà nhiều đối tượng còn tàng trữ, cất giấu hung khí.
Để sẵn sàng thanh toán đối phương bất cứ lúc nào.
Thời gian gần đây, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang liên tiếp phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời các nhóm thanh thiếu niên dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Không để xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Chỉ vì một vài câu cãi nhau trên mạng xã hội.
Tối ngày 1 tháng 6, Lê Hoàng Bảo, sinh năm 2005.
Thăng Thanh Hoàng, sinh năm 2006.
Và Trần Minh Thượng, sinh năm 2005.
Cùng 13 đối tượng khác hẹn nhau tại một quán.
Cà phê thuộc ấp Phú Hữu, thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Để giải quyết mâu thuẫn với một đối tượng ở thành phố Long Xuyên.
Ngay lúc này, công an thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường tạm giữ 16 đối tượng.
Và thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm với tính sát thương cao.
Thời gian qua thì trên địa bàn huyện Thoại Sơn.
Chúng tôi cũng đã phát hiện nhiều các nhóm thanh thiếu niên.
Dùng hung khí để cố ý gây thương tích.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phát hiện.
Được một cái kho sản xuất hung khí.
Trong đó là có gậy nè, rồi dao, mã tấu, rồi mũi chĩa ba.
Chai bom xăng để dùng cháy nổ.
Cái loại chai bơm xăng này là nó rất nguy hiểm, sát thương rất cao.
Nếu mà không phát hiện kịp thời để ngăn chặn thì.
Các đối tượng này đã dùng hung khí.
Thì gây thảm họa nguy hiểm cho xã hội.
Phần lớn các đối tượng là thanh thiếu niên.
Không có việc làm ổn định, lười lao động.
Thích tụ tập ăn chơi, dễ bị kích động lôi kéo.
Manh động hơn, các đối tượng còn tàng trữ.
Cất giấu các loại công cụ, phương tiện có tính sát thương.
Nhằm mục đích gây dối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích cho người khác.
Bên kia nó khích rồi chứ nó hẹn ra quýnh lộn gì đó.
Nóng giận nên không có suy nghĩ được, kiềm chế được.
Mua trên mạng với chế lại.
Mua ba cái đầu dĩa với sắt rồi cắt ra rồi chế lại.
Trong nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Mang hung khí nguy hiểm đi giải quyết mâu thuẫn.
Có nhiều em đi theo chỉ vì sự tò mò hiếu kỳ.
Đây là vấn đề hết sức nghiêm trọng.
Mà nguyên nhân chủ yếu vẫn là các em thiếu sự quan tâm của gia đình.
Phim ảnh, game bạo lực đã hình thành cho các em.
Những suy nghĩ tiêu cực và hành xử như giang hồ mạng.
Để phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí đánh nhau.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì gia đình vẫn là môi trường giáo dục quan trọng nhất.
Để uốn nắn định hướng cho việc phát triển nhân cách.
Giúp các em có lối sống lành mạnh.
Một đối tượng nghiện ma túy chuyên đột nhập vào nhà dân vào ban đêm.
Để trộm cắp tài sản, vừa bị công an huyện Yà Leo tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Tại thôn 8 xã Ea Leo, huyện Ea Leo vào ban đêm.
Khi chị Nguyễn Thị Thúy Vân và con gái đang ngủ trong nhà.
Thì bị kẻ gian liều lĩnh cậy cửa đột nhập.
Và lấy ba chiếc điện thoại, ba chiếc lắc tay.
Ba chỉ vàng, một xe mô tô và 10 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Yà Leo đã nhanh chóng điều tra làm rõ.
Bắt được đối tượng Nguyễn Thành Liêm.
Chú ở xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Liêm khai nhận từng có 3 tiền án, mới ra tù vào năm 2000.
Liêm đã gây ra 6 vụ trên địa bàn huyện Yà Leo.
Lấy trộm tổng giá trị tài sản hơn 100 triệu đồng.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an huyện Ea Leo đang truy thu tang vật.
Để trả lại cho các hộ dân bị mất.
Và kết luận vụ việc để chuyển truy tố đối tượng Nguyễn Thành Liêm trước pháp luật.
Thưa quý vị, những ngày qua do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên các khu vực trong tỉnh Yên Bái có mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rông.
Mưa lớn đã làm sạt lở nhiều khu vực khiến cho một người tử vong.
Nạn nhân là anh Giàng A Chu sinh năm 1997.
Trú tại bản Tả Sung, xã Cao Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
tài nạn xảy ra khi anh giàng a chu sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Đang đi sửa ống nước và mương thủy lợi dưới bãi nhảy dù xã Cao Phạ.
Mưa lớn cũng làm sạt lở ta luy dương hết mặt đường.
Tại km 267 quốc lộ 32, khu vực đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải gây.
Gây ách tắc giao thông trên tuyến và đến nay đã thông đường.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Chính quyền địa phương đã chỉ đạo Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, huy động lực lượng tại chỗ tham gia tìm kiếm người bị nạn.
Kiểm tra, thống kê báo cáo nhanh tình hình thiệt hại do sạt lở đất.
Thăm hỏi động viên gia đình nạn nhân.
Đồng thời yêu cầu địa phương tiếp tục rà soát thống kê thiệt hại.
Theo dõi diễn biến của thời tiết, kịp thời báo cáo khi có thiệt hại xảy ra.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ dân phố Đoài, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an thành phố Hải Phòng cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Thị Thanh.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu D5, phường Cát Bi.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi ngay đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Hoàng Văn Quận, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn An Lạc 1, xã Tiền Phong, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.